Dưới tác động của hội tụ gió trên cao nên trong đêm nay tại các tỉnh thành Bắc Bộ tiếp tục duy trì mưa rông rải rác.
Riêng khu Tây Bắc Bộ có thể có mưa vừa đến mưa to, đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Mức nhiệt thấp nhất trên khu vực vẫn giao động từ 21 đến 25 độ, có nơi thấp hơn.
Sang ngày mai, ngoại trừ khu vực vùng núi vẫn còn mưa bất chợt, thì các tỉnh thuộc Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội, mưa có xu hướng tạm thời giảm và có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt đạt ngưỡng 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chịu tác động của hội tụ gió nên chiều tối cũng có mưa rông rải rác.
Người dân cũng cần đề phòng với tố lốc và gió rất mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nền nhiệt cao nhất ngày mai giao động từ 29 đến 32 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều với mức nhiệt trưa chiều đạt ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Lùi sâu hơn về phía nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa rông vẫn có thể xuất hiện lúc chiều tối.
Đi kèm với tố lốc và gió rất mạnh, nên người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn ban ngày hai khu vực đều có nắng gián đoạn với mức nhiệt tại Tây Nguyên giao động từ 20 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ từ 24 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 4, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông nam đến nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có mưa, mưa rào, ngày không mưa.
Có nắng gián đoạn, gió nhẹ, nhiệt độ dao động từ 24 đến 31 độ.